Đoàn công tác tỉnh Kon Tum vừa tới tỉnh Attapeu, Lào để thăm hỏi, hỗ trợ người dân huyện Sạ Nảm Say.
Tỉnh Atapu, Lào bị thiệt hại do thiên tai vỡ đập thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội vào tối ngày 23 tháng 7 vừa qua.
Đoàn công tác tỉnh Con Tum đã trao tiền 500 triệu đồng cùng 350 suất quà trị giá 100 triệu đồng.
Hỗ trợ cho Ủy ban chính quyền tỉnh Atapu. Bộ Chỉ huy quân sự Con Tum trao 50 triệu đồng.
Và Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Con Tum đã trao 50 triệu đồng tiền mặt và 100 xuất quà trị giá 50 triệu đồng.
Cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Atapu để gửi đến người dân.
Trong sự cố vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Nậm Nọi, có 15 hộ dân Việt kiều bị ảnh hưởng.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hội người Việt Nam tại Atapu đã quyên góp được 120 triệu đồng và quà.
Để góp phần giúp đỡ người dân bị nạn, tỉnh Kon Tum đã trao số quà trị giá 10 triệu đồng.
Thông qua Hội Việt Kiều Atapu.
Gửi đến các hộ dân.